Thưa quý vị, sau tổng tuyển cử vào ngày 6 tháng 1 năm 1900.
Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chính thức được thành lập.
Đúng 8 giờ sáng ngày 2 tháng 3 năm 1946, tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội đã chính thức khai mạc.
Kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa I nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cũng chính phiên họp này đã đánh dấu một mốc son trói lọi trong lịch sử hoạt động của Quốc hội Việt Nam.
Ra đời trong hoàn cảnh cả nước vừa phải hoàn thành cách mạng giải phóng dân tộc.
Vừa phải từng bước thực hiện cải cách dân chủ.
Quốc hội khóa 1 đã góp phần quan trọng vào cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp.
Với chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, đưa miền Bắc bước vào thời kỳ xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục đấu tranh giải phóng miền Nam, tiến tới thống nhất đất nước.
Quốc hội khóa 1 đã thông qua danh sách chính phủ đầu tiên của nhà nước Việt Nam độc lập do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu.
Thông qua hai bản hiến pháp của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Trong đó có bản hiến pháp năm 1946, bản hiến pháp đầu tiên mở ra tiến trình xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Đây là nhiệm kỳ Quốc hội dài nhất, hoạt động từ tháng Giêng năm 1946 đến tháng 5 năm
Do cuộc chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược, đất nước bị chia cắt.
Nên không thể tổ chức một cuộc bầu cử trên cả nước để bầu Quốc hội khóa mới.
Kỳ họp thứ nhất.
Diễn ra ngày 2 tháng 3 năm 1946 tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội, với sự tham dự của gần 300 đại biểu.
Quốc hội đã công nhận danh sách Chính phủ Liên hiệp kháng chiến do Chủ tịch Hồ Chí Minh đứng đầu.
Trong nhiệm kỳ này, Quốc hội đã thông qua hai hiến pháp, gồm Hiến pháp nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 9 tháng 11 năm 1946.
Và Hiến pháp nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ngày 31 tháng 12 năm.
1959. Ngoài ra, Quốc hội cũng đã thông qua 16 luật, trong đó có dự án luật lao động, luật cải cách ruộng đất, luật về chế độ báo chí, luật hôn nhân và gia đình và một số luật khác.
Thắng lợi của cuộc tổng tuyển cử đầu tiên đã bầu ra Quốc hội, cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đánh dấu một bước phát triển mới trong việc củng cố nền độc lập dân tộc vừa giành được, thực hiện thể chế dân chủ thực sự.
Thể hiện tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Trên suốt chặng đường đấu tranh anh dũng của toàn dân tộc cho đến ngày đất nước thống nhất.
Quốc hội đã hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng là người.
Đại biểu đáng tin cậy của nhân dân, là cơ quan quyền lực cao nhất của đất nước.
Là nơi tập trung trí tuệ của giai cấp công nhân và các tầng lớp nhân dân lao động.
Quốc hội đã thể hiện tinh thần đại đoàn kết, ý chí thống nhất đất nước và lòng quyết tâm xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.